Thời gian gần đây, có một thực tế đáng lo ngại tại Hải Phòng, đó là một số người dân tại đây mắc Covid-19 nhưng không khai báo y tế, tự mua thuốc về nhà dùng, gây khó khăn trong việc quản lý và điều trị.
Tại cuộc họp trực tuyến diễn ra vào chiều 14 tháng 2 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Thường trực Sở Y tế Phan Huy Thục cho hay, tính đến ngày 13 tháng 2, Hải Phòng đã ghi nhận 68.091 ca mắc COVID-19.
Ông Thục cho hay, hiện một số người dân mắc Covid-19 nhưng không khai báo y tế, tự mua thuốc về nhà dùng. Điều này đã gây khó khăn cho đơn vị y tế trong việc giám sát, quản lý và điều trị. Người dân còn biểu hiện chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Nhân lực tại một số đơn vị y tế còn mỏng, đặc biệt khi số ca mắc tăng nhanh, nhân lực tại trạm y tế không đủ để quản lý.
Theo dõi F tại nhà. Nhiều nhân viên y tế mắc Covid-19 từ cộng đồng và trong khu điều trị, thuốc kháng virus từ nguồn cung ứng của Bộ Y tế chưa đủ để đáp ứng nhu cầu của điều trị.
Dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp khó lường, khó dự báo nên việc dự toán mua sắm gặp nhiều khó khăn, khó chủ động, lãnh đạo Sở Y tế thông tin.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng đánh giá số ca nhiễm Covid-19 trên địa bàn tăng cao hơn so với trước Tết.
Ông Tùng đề nghị các địa phương.
Tiếp tục tập trung cao hơn nữa cho công tác phòng chống dịch, trong đó ưu tiên tuyên truyền người dân không chủ quan hoang mang, đặc biệt đối với việc tự ý sử dụng thuốc gây nhiều tác dụng phụ.
Đối với những người đến cơ quan làm việc, học sinh đến trường, F được ở nhà điều trị, F1 làm xét nghiệm âm tính được sinh hoạt bình thường, tất cả trường học mở cửa đón học sinh.
Lãnh đạo thành phố khuyến khích người dân tự xét nghiệm nhanh và khai báo với chính quyền địa phương khi có kết quả dương tính.